Phó Bí thư Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết là với tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 và công văn 2468 thêm 1 đến 2 tuần sau ngày 1 tháng 8.
Ông Phan Văn Mãi nhận định vừa qua người dân thực hiện tốt yêu cầu hạn chế ra đường từ 18 đến 6 giờ sáng.
Tuy nhiên, từ 6 giờ đến 18 giờ, số người ra đường vẫn đông đúc, lượng tiếp xúc nhiều.
Vì vậy các quận, huyện, thành phố Thủ Đức cần tăng cường công tác kiểm tra để hạn chế tình trạng này.
Sắp tới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch của các cấp và lực lượng chức năng sẽ tăng cường kiểm tra, nhắc nhở.
Hướng dẫn và xử lý các vi phạm về giãn cách triệt để hơn để tăng sức răn đe.